vào đất nước và có thể mà nếu không quản lý tốt thì nó lây lan cho cộng đồng

Chính phủ để mà hạn chế cái đường bay, bởi vì là sợ cái việc mà lây lan nó vào, xâm nhập vào và vào đất nước, và có thể mà nếu không quản lý tốt thì nó lây lan ra cộng đồng. Nếu chúng ta không phát hiện ngay thì nó lây lan ra cộng đồng. Như ông vừa đề cập thì là với sự xuất hiện của nhiều loại biến thể mới của virus corona.
Thì điều này cũng đang đặt ra những cái thách thức và đối phó đối với Việt Nam, đúng không ạ?
Vậy thì chúng ta cần phải xây dựng những cái kế hoạch hành động như thế nào?
Mục tiêu ngăn chặn như thế nào để ngăn cái sự lây lan của loại biến thể virus corona ra cộng đồng?
Tôi muốn nói lại là cái ca vừa qua thì chúng ta quản ngay không lây lan ra cộng đồng.
Nghĩa là không có nguồn bệnh cộng đồng thì không sợ cái ca nó lây ra.
Nhưng nếu chúng ta không làm tốt trong cái thời gian này và thời gian tới.
Thì nhỡ có một cái ca nào đó mà chúng ta không biết nó lại lây ra cộng đồng thì sao?
Thế ở đây các bạn biết rằng là chúng ta vẫn duy trì cái chiến lược là ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng.
Và khoanh vùng gọn và dập dịch một cách triệt để.